Tuy có làm nghề nhưng cũng chỉ khi có đơn hàng hay mối lái mới tận dụng thời gian rảnh rỗi để làm.
Phần lớn là những gia đình đồng bào dân tộc Khmer nằm khuất sâu trong phum sóc.
Người làm nghề phần lớn là phụ nữ lớn tuổi và người già.
Không thấy bóng dáng của thanh niên, nam nữ tham gia.
Bây giờ thấy cha mẹ làm đó, rồi làm phụ cha mẹ rồi lâu này biết hết trơn.
Cũng làm ruộng chút đỉnh hai ba công rồi sau này chủ người ta lấy lên hết.
Mới làm nghề này luôn đó.
Gia đình Huỳnh Phúc Minh với hai vợ chồng.
Cùng làm nghề đan đát cần xé bằng tre trúc xuyên suốt quanh năm ở làng nghề Phước Quế.
Theo ông Minh, mỗi tháng ông xuất bán ra được 60 cặp cần xé cỡ vừa, nhưng tiền lời không được bao nhiêu. Hầu hết các gia đình làm nghề đan đát nơi đây đều có chung cảnh.
theo ông minh mỗi tháng là một ngày đàn đá cận xé bằng trẻ trúc xuyên suốt quanh năm ở làng nghề phước quấy

hầu hết các gia đình làm nghề đan đá nơi đây đều có chung cảnh ngộ

Tương tự, làng nghề đan đác ở ấp Dòng Đình, xã Đại An, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh cũng lâm vào cảnh điều hiu.
Theo người trong làng, nghề đan đát thủ công mỹ nghệ nơi đây đã được hình thành hơn 80 năm qua.
Như những làng nghề ở miền Tây, làng nghề Dòng Đình có quy mô sản xuất gia đình, công cụ thô sơ, nặng về lao động thủ công.
Tuy có phần đa dạng về sản phẩm hơn một vài nơi khác.
Các mặt hàng rổ tre, rế tre, cần xé, xề, thúng vẫn không thể đứng vững trên thị trường trước sự cạnh tranh gay gắt của các mặt hàng cùng loại làm bằng nhựa.
Chính vì thế, những người dân địa phương cố bám víu lấy cái nghề truyền thống của quê hương lại lâm vào cảnh khó khăn vì thu nhập thấp.
Tuy nhiên, tại một số làng nghề Đan Đát đang mở ra một hướng đi mới khá triển vọng.
Điển hình là làng nghề đan đát thủ công ở ấp Dòng Đình, xã Đại An, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh, đang đẩy mạnh việc sản xuất ra những mặt hàng lưu niệm.
Nếu như trước đây, người làm nghề chỉ tập trung làm ra các sản phẩm rổ, rế, thúng, cần xé với kích cỡ lớn để phục vụ cho sinh hoạt hàng ngày.
Thì nay người thợ lại thu nhỏ sản phẩm lại để làm hàng lưu niệm.
Người có công đầu tiên trong việc làm ra các sản phẩm đan đát thủ công mỹ nghệ làm hàng lưu niệm là bà Diệp Thị Trang, một người thợ của làng nghề đan đát Dòng Đình.
Năm 2007, cơ duyên đến với bà khi có một Việt kiều Mỹ quê ở ấp Chợ, xã Đại An, huyện Trà Cú tìm đến đặt hàng để trang trí trong nhà.
Đơn đặt hàng đầu tiên tuy không nhiều nhưng giá thành cao, giúp chị có thêm niềm tin về hướng đi mới của mình.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất nhất nhé
Nghề gia truyền, nhưng mà trong gia đình hồi đó làm cái mặt hàng lớn.
Mà thấy mặt hàng lớn nó làm không có lời, nguyên liệu nó nhiều.
Cô chuyển lại sang mặt hàng nhỏ.
sau này bên phòng công thương sở công thương đó lại mở lớp truyền nghề cho cô
Truyền nghề cho được 25 chị em làm đó.
Sau thành công bước đầu, tiếp tục có thêm vài khách Việt kiều tìm đến làng nghề đan đát Dòng Đình để đặt hàng.
Từ đó, người thợ khéo tay này chỉ tập trung làm các sản phẩm để trang trí và tiếp tục đưa đến một số chợ tỉnh lân cận chào bán.
Không ngờ chỉ sau một thời gian ngắn đã tìm được một số cơ sở chuyên sản xuất, xuất khẩu các mặt hàng thủ công mỹ nghệ ngoài tỉnh tìm đến đặt hàng.
Để có đủ sản phẩm cung ứng và giúp cho người thợ quê mình ổn định cuộc sống.
Cuối năm 2008, bà Trang đề xuất với Hội Phụ nữ huyện Trà Cú hỗ trợ thành lập tổ đan đát hàng thủ công mỹ nghệ Dòng Đình.
Đến nay, tổ đan đát hàng thủ công mỹ nghệ Dòng Đình có 78 thành viên, có thu nhập bình quân từ 1.500.000 đồng mỗi tháng trở lên.
Mỗi tháng làm ra 12.000 sản phẩm, gồm 12 mặt hàng như xà ngôn, rổ, rổ hột xoài, bình hoa.
Giỏ hoa, cần xé nắp, cần xé hoa, lọ tăm tre.
Các sản phẩm này khi giới thiệu tại các hội chợ triển lãm đã được nhiều người đánh giá cao.
Từ cái đôi bàn tay rất là khéo léo của người phụ nữ Trà Vinh mình tạo lên những cái sản phẩm như thế này.
Phải nói là tạo cho tôi một ấn tượng rất là thích thú.
Những sản phẩm này là chúng ta phải nói là hết sức gần gũi với người nông dân của địa phương.
Chúng ta thì những sản phẩm này chúng ta có thể là mua về là trang trí trong gia đình và làm quà tặng cho là người thân chúng ta.
Dẫu ở làng quê, nghề đan đát thủ công truyền thống đã mở hướng đi riêng và thu được kết quả bước đầu.
Tạo cơ hội việc làm và thu nhập cho người dân địa phương.
Tuy nhiên, hiện nay vẫn còn rất nhiều những làng nghề đan đát thủ công truyền thống ở Tây Nam Bộ lâm vào cảnh bế tắc.
Đầu ra không ổn định, giá thành sản phẩm thấp, thiếu tính cạnh tranh và sáng tạo.
Để những làng nghề truyền thống và người thợ sống được với nghề.
Thiết nghĩ cần có sự vào cuộc quyết liệt của các ngành chức năng, đầu tư chuyển đổi quy trình sản xuất.
Áp dụng máy móc công nghệ để nâng cao chất lượng sản phẩm, giảm giá thành và liên kết bao tiêu đầu ra ổn định.
trong thời phiym hiện tại các bộ phòng chống dịch năng lượng đặc biệt là các phòng ngân sự
đề phòng chống dịch năng lượng các phòng phòng chống dịch năng lượng và các phòng chống dịch năng lượng

tập trung trong những quy trình sân sơ vật gây ra những lợi ứng về các khách hàng